Nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở, thời gian qua tỉnh Hà Nam đã triển khai thực hiện kế hoạch, đề án điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn.
Qua thực tế đánh giá, chất lượng chuyên môn đã mang lại hiệu quả rõ rệt trong công tác bảo đảm trật tự an ninh tại địa phương, đồng thời được cấp ủy chính quyền, nhân dân đồng tình ủng hộ và đánh giá cao.
Thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng có trung tâm văn hóa Phật giáo Tam Trúc, thu hút rất đông khách du lịch. Đây cũng là điều kiện để các loại tội phạm lợi dụng hoạt động, nhất là tội phạm hình sự ma túy.
Để bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở, huyện Kim Bảng đã bố trí, sắp xếp công an chính quy về đảm nhiệm chức danh trưởng công an thị trấn cùng hai cán bộ chiến sĩ. Trước đây thì làm công việc chuyên môn thì nó chuyên sâu về một mảng, nhưng mà khi mà xuống đến.
để bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở huyện kim bảng đã bố trí sắp xếp công an chính quy về đảm nhiệm chức danh trưởng công an thị trấn cùng hai cán bộ chiến sĩ
Đã tham gia trực tiếp bắt, giải quyết nhiều vụ liên quan đến an ninh trật tự ở cơ sở. Qua 10 tháng hoạt động và triển khai lực lượng.